Liên tục trong những ngày qua do mưa lớn ở thượng nguồn và các đập thủy điện ở cả hai dòng là Vu Gia và Thu Bồn, tỉnh Quảng Nam.
Đồng loạt xả lũ khiến cho nhiều vùng hạ du bị ngập nặng.
Nơi rốn lũ Hội An, nhiều khu vực đã ngập sâu 1 mét, hoạt động du lịch, sinh hoạt của du khách và người dân bị đình trệ.
Đây được xem là cơn lụt bất thường so với mọi năm.
Cách đây khoảng 2 tuần thì Hội An đã có lũ và như mọi năm thì đó là đợt lũ cuối cùng trong năm.
Nhưng hiện nay thì Hội An đang phải đón nhận một đợt lũ mới và đợt lũ này đến rất là bất ngờ.
Và mực nước thì cao trên báo động 3. Thì rõ ràng điều này nó ảnh hưởng rất lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Vì mọi người không có sự chuẩn bị đối phó cho cái đợt lũ đánh bất ngờ.
Tại các tuyến phố đi bộ chính như Bạch Đằng, Nguyễn Thái Học đều bị ngập trong nước lụt.
Có nơi nước ngập sâu 1 mét. Mọi hoạt động du lịch trong khu phố cổ đều bị đình trệ.
Nhiều khách du lịch được di chuyển đến nơi an toàn.
Vào thời điểm này ngập lụt xảy ra ở Hội An là điều bất thường.
Vì thế gây thiệt hại lớn về sản xuất nông nghiệp, du lịch ở địa phương.
Nó không lớn, nó cũng chưa phải là lớn. Nhưng có một điều tức là người nông dân không ở riêng Hội An mà các nơi người ta đã xuống giống xuống má rồi.
Tất cả hoa màu người ta cũng chuẩn bị để có thu hoạch trong thu nhập trong tháng Chạp và trong dịp Tết.
Nhưng bây giờ con lũ này xuống là gần như người ta thiệt hại, đặc biệt cho người nông dân người ta thiệt hại nhiều quá.
Do đã quá quen với cảnh lụt lội diễn ra hàng năm.
Nên chính quyền thành phố đã chủ động các phương án di rời dân và du khách ở các vùng thấp lụt.
Và nghiêm cấm người dân vận chuyển.
Du khách đến những khu vực nguy hiểm.
Bên cạnh đó cũng tạo điều kiện cho người dân và du khách có dịp thưởng ngoạn một hình ảnh Hội An rất riêng trong mùa lũ lụt.
Thực sự cảm thông với người dân.
Mình đi mình chụp ảnh như thế này để mình cũng muốn mang cho những thông điệp cho mọi người thấy Hội An sẽ.
Cho dù là lũ lụt như thế này nhưng mà nó vẫn có những cái nét đẹp và những cái nét quyến rũ của nó.
Bởi vì người dân Hội An người ta cũng đã quen với cái đó rồi.
Trước hết tôi nói người dân.
Cái việc thứ hai nữa, đối với du khách thì họ một tìm ở Hội An, họ muốn nhìn Hội An một cái cảnh khác.
Tức là nhìn phố cổ Hội An, phố cổ này ở trong tình trạng bị ngập nước.
Đây thì chính cái điều đó nó tạo ra nó có một cái gì đó mà bản thân nó lúc nào họ cũng cảm thấy thích thú trong bất cứ là thời tiết nó như thế nào.
Tôi đang nói một cảm giác thân quen.
Nhưng hôm nay chúng ta đang đây, tôi thấy là khuôn mặt nào.
Dù lụt lội dọn như vậy nhưng khuôn mặt nào cũng vui tươi, cũng chào hỏi cả.
Và nó bình thường, không việc gì phải vội vã, không việc gì phải hoảng hốt.
Và họ đỉnh đạt để họ đón nhận mọi thứ.
Qua bao thăng trầm của lịch sử, sự khắc nghiệt của thiên nhiên, đất và người Hội An đã đón nhận tất cả với một tâm thế vững vàng, linh hoạt và riêng có.
Chính điều đó đã làm nên một Hội An có giá trị di sản văn hóa toàn cầu.